Theo số liệu của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến ngày 20 tháng 12.
Vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam bao gồm vốn đăng ký cấp mới, tăng thêm và vốn góp mua cổ phần.
Của nhà đầu tư nước ngoài đã đạt 38 tỷ đô la Mỹ. Đây cũng là con số cao nhất trong vòng 10 năm gần đây.
Giải ngân vốn FDI năm 2019 đạt con số cao kỷ lục từ trước tới nay với 20,38 tỷ usd.
Theo Cục Đầu tư nước ngoài, trong bối cảnh suy giảm chung của dòng FDI toàn cầu.
Việc Việt Nam vẫn duy trì được mức tăng trưởng vốn thực hiện là thành quả đáng khích lệ.
Tính chung năm 2019, các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 19 ngành lĩnh vực.
Trong đó lượng vốn đầu tư tập trung nhiều nhất vào lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo.
Với tổng số vốn đạt 24,56 tỷ usd, chiếm 64,6 tổng vốn đầu tư đăng ký.